Xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương và xin chào quý vị đang theo dõi bản tin Sáng Phương Nam.
Kính thưa quý vị, liên quan đến vấn đề thu phí điều trị Covid-19 tại các cơ sở y tế tư nhân.
Mới đây thì Sở Y tế Tp Hcm cho biết đã yêu cầu các cơ sở y tế tư nhân không được từ chối.
Người mắc Covid-19 đến khám bệnh và không được thu phí điều trị Covid-19 của bệnh nhân.
Theo đó, tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 tại tp hcm, chiều ngày 11 tháng 10.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm cho biết đã ra văn bản hướng dẫn cơ chế tài chính cho cơ sở y tế tư nhân.
Về việc thu phí điều trị bệnh nhân covid mười chín, ngân sách nhà nước chi trả chi phí điều trị covid mười chín.
Như tiền giường, dịch vụ kỹ thuật, thuốc, máu, dịch truyền theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các cơ sở y tế, bệnh viện không được thu thêm tiền của bệnh nhân.
Đồng thời, cơ sở y tế tư nhân phải tổ chức khám bệnh cho người mắc covid mười chín theo đúng quy định.
Không được từ chối hoặc yêu cầu người bệnh ký cam kết chi trả chi phí điều trị covid mười chín.
Chi phí tiện ích tăng thêm ngoài quy định thì được thu thêm theo thỏa thuận giữa bệnh viện với người bệnh.
Nhưng phải đúng với mức giá mà bệnh viện đã kê khai với Sở Y tế.
Sẽ kiểm tra, giám sát chặt chẽ việc thực hiện gói an sinh 3 và tránh phát sinh tiêu cực.
Bên cạnh đó thì người chăm lo vật chất, thành phố sẽ cố gắng chăm lo.
Cả về tinh thần và tâm lý cho người lao động hậu Covid.
Và đây là những thông tin của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Khẳng định tại hội nghị tiếp xúc cử tri của tổ đại biểu Quốc hội số 9 thành phố Hồ Chí Minh chiều tối qua ngày 10 tháng.
Vấn đề an sinh xã hội, giải pháp giữ chân người lao động tiếp tục là vấn đề nóng.
Được cử tri bốn quận quyện Nhà Bè, quận 4, quận 7 và Cần Giờ quan tâm nêu ý kiến.
Ông Đào Ngọc Tiên, cử tri huyện Nhà Bè cho rằng.
Phải nhìn nhận, hệ thống chính quyền thành phố đã cố gắng nhưng chưa đủ.
Theo ông Tiên, thành phố có phần lúng túng và không có chiến lược rõ ràng.
Trước làn sóng người lao động trở về quê sau giãn cách.
Khi người dân ồ ạt trở về chưa cho thấy sự liên kết chặt chẽ với các địa phương.
Để hỗ trợ an sinh và đưa đón an toàn hiệu quả.
Còn cử tri Trần Mạnh Dũng, khu phố 6, phường Tân Phong, quận 7.
Thì nhận thấy thành phố đang nợ những người lao động này một ân tình.
Lực lượng lao động nhập cư tại tp hcm rất quan trọng.
Chiếm đa số tại các doanh nghiệp trên địa bàn tp hcm cũng như Bình Dương, Đồng Nai.
Vì vậy, để phục hồi kinh tế sau đại dịch Covid-19, cần đưa lực lượng này trở lại thành phố. Tôi cho là phải cần có một cái chính sách rất cụ thể, rõ ràng cho lực lượng lao động nhập cư. Vấn đề thứ hai.

Sử dụng lao động. Thế nếu như vừa rồi chúng ta quản lý tốt cái lực lượng này đó.
Ta có địa chỉ, ta có biết người ta cư trú, biết người ta ở đâu tất cả một cái.
Thì chúng ta có thông tin cho cùng với địa phương, chính quyền ở phường xã, quận.
Thì rõ ràng là khi đó thì chúng ta làm công tác an sinh tới tận tay những người lao động nhập cư.
Mình làm kịp thời, nguyện vọng của người ta mình nắm được.
Tiếp thu các ý kiến, kiến nghị của cử tri.
Thay mặt tổ đại biểu Quốc hội, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Phan Văn Mãi cho biết sẽ tiếp thu, tham gia thảo luận và quyết định các vấn đề quan trọng.
Tại các diễn đàn của Quốc hội tại kỳ họp thứ hai sắp tới.
Theo ông Phan Văn Mãi, nhiều ý kiến của cử tri đã gợi mở kiến nghị rất thiết thực.
Cho đến giờ này thì hàng ngày chúng tôi vẫn nhận được hàng chục cú điện thoại.
Tin nhắn chỗ này chỗ khác là chưa được giải quyết cái vấn đề an sinh.
Hay là có những cái bất cập, thậm chí là như ý kiến của đại diện cử tri nói.
Có những cái việc làm nó không được minh bạch, không được công tâm khách quan.
Có tiêu cực. Thì đây là một cái việc mà chúng ta không mong muốn.
Chúng tôi cũng thường xuyên đề nghị các cấp chính quyền là chúng ta thực hiện việc này.
Làm sao cho nó thật sự là chu đáo nhất.
Thì thường trực Ủy ban đã thống nhất thành lập các đoàn để đi kiểm tra giám sát.
Cái việc triển khai cái gói an sinh đợt 3 này để kịp thời đánh giá.
Để kịp thời chấn chỉnh để chúng ta làm sao cho nó đạt được ý nghĩa.
Đúng của cái chính sách này.
Ngoài ra, Chủ tịch thành phố khẳng định không chỉ chăm lo về vật chất.
Thời gian sắp tới, thành phố sẽ tính đến các chính sách chăm lo về tinh thần.
Tâm lý cho người già neo đơn, trẻ em mồ côi và những người dân chịu ảnh hưởng.
Vì đại dịch Covid-19.
Những ngày gần đây, nhiều doanh nghiệp cơ sở kinh doanh trên địa bàn tp hcm.
Đã mở cửa hoạt động trở lại và để phục hồi sản xuất, phát triển kinh tế.
Thì người lao động tại các tỉnh thành đã được gửi thư mời.
Và tạo điều kiện để quay lại thành phố làm việc.
Vượt chặng đường hơn 300 km bằng xe gắn máy, chiều tối ngày 11 tháng 10.
Chị Lê Tạ Khánh Lan quê Cà Mau đã đến chốt kiểm soát dịch giáp ranh.
Giữa Long An và thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục vào thành phố làm việc trở lại.
Sau một thời gian dài ở quê tránh dịch.
Em từ Cà Mau lên, em lên để làm việc lại.
Tại vì em về Cà Mau được 5 tháng, công ty của em nó làm lại được nửa tháng rồi.
Nhưng mà dưới tỉnh em giờ mới cho người dân đi ra khỏi tỉnh.
Nên em mới lên được.
Kinh tế nó cũng eo hẹp nên là trong ngày đi làm lại rất là lâu.
Trung đoàn xe gắn máy di chuyển từ hướng các tỉnh miền Tây vào tp hcm.
Cũng có nhiều lao động khác được mời về thành phố làm việc.
Các thủ tục cần thiết để được lưu thông trên đường.
Đã được chính quyền địa phương hướng dẫn và cấp giấy tờ.
Các chốt kiểm dịch cũng tạo điều kiện để người dân được trở lại làm việc.
Chủ bán, chủ dựa gọi em lên làm. Em không biết nên anh cũng chỉ nhiệt tình lắm. Chị hướng dẫn em đăng ký cái này cái này sao.

Ở đây mình chích hai mũi nên mình cũng không quan tâm một hai mũi nữa.
Cái thứ ba nữa, mình ví dụ mình muốn đi đến đâu đúng không?
Thì mình xin xác nhận ở địa phương đó mình đến mình công tác hay làm việc gì đó.
Và được địa phương đó ok hoặc là có giới hạn gì đó mình đi thôi.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép được 4 tỉnh liền kề di chuyển.
Như là Long An, Đồng Nai, Tây Ninh và Bình Dương.
Nhưng mà bên cạnh đó phải đáp ứng đủ hai điều kiện, đó chính là.
Điều kiện thứ nhất là phải tiêm một mũi, đối với mũi tiêm hai mũi.
Ít nhất sau 14 ngày. Và cái thứ hai đó chính là.
Giấy xét nghiệm âm tính của Bộ Y tế.
Khi người dân được qua chốt thì chúng tôi lại kiểm tra.
Và chỉ dẫn họ tận tình.
Có người thiếu giấy xét nghiệm, có người thì tiêm một mũi.
Nhưng mà chúng tôi đã hướng dẫn họ.
Quay về và đáp ứng đủ hai điều kiện để được qua.
Trở về thành phố Hồ Chí Minh cũng có người lao động.
Từ thành phố Hồ Chí Minh về bên Long An và ngược lại.
Thì chúng tôi cũng đã có hướng dẫn để giúp họ có thể.
Di chuyển ra về bình thường.
Không chỉ có động lực là công việc đã trở lại bình thường.
Người dân cũng vui mừng khi các công ty đã được.
Thành phố ưu tiên nguồn vaccine để tiêm cho người lao động.
Ngay sau khi tham gia vào sản xuất.
Hiện tại là công ty có đăng ký cho nhân viên được tiêm.
Cho nên là hiện tại em lên là ngày mai em sẽ được tiêm luôn. Cho nên tranh thủ lên cho chiều.
Tuy là mở cửa nhưng mà vẫn còn một ngày.
Vẫn có rất là nhiều cái ca bệnh.
Cho nên là nếu mình lên mình tiêm càng sớm càng tốt.
Thì nó bảo vệ sức khỏe của mình.
Em tiêm càng sớm thì em có thể.
Hãy ra cộng đồng làm việc với mọi người nhanh hơn.
Dưới tỉnh thì em đợi lâu lắm, tại vì em không có phải.
Trong diện ưu tiên á, nên là em trở về thành phố.
Em được ưu tiên tại vì công ty em có đăng ký sẵn rồi á.
Nên là lên thành phố để được tiêm.
Dạ em cũng trông mong từng ngày để được tiêm hai mũi đủ hai.
Mũi để được đi làm á.
Như vậy, thành phố Hồ Chí Minh không chỉ tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho người lao động từ các tỉnh thành trở về tp hcm làm việc.
Ưu tiên tiêm vaccine mà thành phố còn đang tiếp tục triển khai.
Các gói an sinh đến từng người dân, người lao động.
Với những chính sách trên, hy vọng bài toán về nguồn nhân lực.
Làm tiền đề để thành phố phục hồi phát triển kinh tế sớm có lời giải.
Cuộc sống của người dân sẽ trở lại bình thường trong thời gian ngắn.
Ngay từ những ngày đầu khi dịch Covid-19 xuất hiện.
Những chiến sĩ công an nhân dân đã cùng với lực lượng y tế xông pha.
Ở tuyến đầu và cũng như là lá chắn thép cùng cả nước chống dịch.
Và không nằm ngoài quỹ đạo đó.
Bốn tháng qua, hơn 1.600 giảng viên, học viên trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Và theo lời kêu gọi của Bộ Công an đã hăng hái lên đường.
Và chia lửa cho lực lượng công an cơ sở nơi tuyến đầu chống dịch.
Ngay từ ban đầu, ban giám hiệu trường Đại học Cảnh sát Nhân dân đã xác định.
Đây là nhiệm vụ chính trị quan trọng cấp bách.
Đảng ủy ban giám hiệu đã thành lập ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Tổ chức sắp xếp lại hoạt động giảng dạy và học tập để phù hợp với thực tế.
Đây là một cái cơ hội để cho những người làm công tác giảng dạy.
Những người làm công tác nghiên cứu học chúng tôi bước vào thực tế.
Rồi tham gia đồng hành cùng anh em cán bộ chiến sĩ trên thực tế.
Để hiểu và thấm hơn những cái gì mà cán bộ chiến sĩ ở công an các địa phương.
Đang ngày đêm tham gia chống dịch.
Cũng như là bảo vệ an ninh trật tự.
Tháng 6 năm 2021, cơ sở 2 của trường được chuyển đổi.
Thành khu cách ly điều trị cho bệnh nhân covid mười chín.
Theo yêu cầu của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Bộ Công an.
Chỉ trong 3 ngày chuẩn bị phương tiện, y tế, nhân lực và tập huấn chuyên môn.
Thầy và trò trở thành những nhân viên y tế bất đắc dĩ.
Một sản phụ được đỡ đẻ kịp thời khi đang trên đường đến bệnh viện.
Một bé trai 6 ngày tuổi bị bỏ rơi được kịp thời phát hiện cứu sống.
Bốn đối tượng mua bán trái phép chất ma túy bị bắt ngay chốt kiểm soát dịch.
Đó là những trái ngọt mà thầy và trò trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Đã gặt hái được tại địa phương.
Sự hỗ trợ của sinh viên và giảng viên trường Đại học Cảnh sát.
Là rất là ý nghĩa và tạo cho công an phường một cái thế trận vừa qua là đảm bảo an ninh trật tự.
Ngoài ra còn làm cái cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư, nhập cái gói nghị quyết 68.
Để không bị trùng, không bị sót, tạo được cái niềm tin yêu cho người dân.
Trong thời gian phòng chống dịch vừa qua.
Rất là ý nghĩa.
Được rèn luyện trong môi trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Những người thầy khi đứng trên bục giảng thì vững vàng về nghiệp vụ.
Khi cùng đồng đội chống dịch thì bản lĩnh mưu trí.
Họ chính là người truyền lửa để học viên không chỉ giỏi về nghiệp vụ đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mà còn là tấm gương vì nhân dân phục vụ cho học viên noi theo.
Lực lượng tăng cường của trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Đã phát huy tác dụng rất là tích cực.
Phối hợp cùng với công an địa phương đã có mặt tại các tuyến đầu chống dịch.
Và đã để lại cái hình ảnh rất là đẹp trong lòng người dân và chính quyền địa phương.
Góp phần cùng với địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai và Long An.
Triển khai có hiệu quả công tác phòng chống dịch Covid-19 trong thời gian vừa qua.
Ngày 1 tháng 10 vừa qua.
Thành phố đang bước vào trạng thái bình thường mới.
Thành quả bước đầu ấy có một phần công sức nhỏ bé của hơn 1.600 giảng viên, sinh viên.
Trường Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Cuộc chiến chống đại dịch Covid-19 vẫn còn cam go khốc liệt.
Dù vậy, thầy và trò trường Đại học Cảnh sát Nhân dân vẫn luôn nỗ lực.
Để trở thành những mảnh ghép sáng màu trong cuộc chiến với kẻ thù vô hình.
Tối ngày 11 tháng 10, nhiều nhà làm giáo dục và nghiên cứu mạng xã hội.
Đã khởi động dự án Em an toàn hơn trên Internet tại Việt Nam.
Chương trình này được Google cùng nhiều chuyên gia phát triển và đã áp dụng tại 24 quốc gia.
Theo một thống kê của Học viện DQ cùng 14 đối tác về mạng xã hội và giáo dục.
Việt Nam nằm trong nhóm quốc gia mà trẻ em dễ trở thành nạn nhân bởi tấn công mạng.
Điểm số an toàn của trẻ từ 8 đến 12 tuổi trên Internet tại Việt Nam chỉ đạt 12,7 trên thang 100.
Bản thống kê dựa trên khảo sát các nhóm trường tư có tỷ lệ trẻ tiếp xúc với Internet cao.
Bảy nhóm rủi ro trẻ có thể bị tấn công mạng, bao gồm rủi ro tiếp xúc với người lạ nguy hiểm.
Nhục mạ, lạm dụng tình dục, trầm cảm hoặc tăng động vì bạo hành bằng ngôn ngữ mạng.
Nghiện game, bị tấn công bảo mật và rối loạn lo âu vì nghiện mạng xã hội.
Do đó, nhóm phát triển Be Internet Awesome xây dựng bộ giáo trình.
Để tạo không gian an toàn cho trẻ dùng mạng.
Bộ giáo trình bao gồm 5 chủ đề chính.
Thứ nhất là chia sẻ với sự quan tâm, Be Internet Smart.
Thứ hai, đừng rơi vào bẫy tin giả, be internet alert.
Thứ ba, bảo vệ bí mật của bạn, Be Internet Strong.
Thứ tư, làm điều tử tế, be internet kind.
Và cuối cùng là khi nghi ngờ hãy chia sẻ cùng người lớn, Be Internet Brave.
Ở Việt Nam thì Google là một cái nền tảng rất phổ biến, được nhiều người sử dụng, trong đó có trẻ em.
Thì cái chương trình này sẽ góp phần nâng cao.
Nhận thức và trang bị những kiến thức kỹ năng về bảo vệ trẻ em trên môi trường mạng.
Giúp cho trẻ em sử dụng internet một cách là tỉnh táo, thận trọng, tử tế, mạnh mẽ và can đảm.
Trong năm 2021, chúng tôi thúc đẩy chiến dịch An toàn hơn cùng Google.
Để giúp nâng cao nhận thức cũng như chia sẻ những bí kíp.
Giúp mọi người, mọi nhà dùng Internet một cách an toàn nhất có thể.
123456 có phải là một mật khẩu mạnh hay không?
Con có.
bên cạnh các thông tin
Dung mà gia đình và giáo viên có thể tải xuống để sinh hoạt cùng trẻ.
Nhóm phát triển Be Internet Awesome.
Còn phối hợp cùng Trung tâm Tư vấn Sức khỏe Gia đình và Phát triển Cộng đồng.
Viết tắt là CFC, triển khai dự án tại Việt Nam.
CFC sẽ hỗ trợ đào tạo các giảng viên nguồn cho chương trình.
Và phổ biến chương trình đến các trường học, phụ huynh và học sinh ở Việt Nam.
Qua các buổi hội thảo và workshop trong tương lai.
Trong phần tiếp theo với những tin chính.
Tháng đầu năm tỷ lệ tai nạn giao thông giảm.
Nhưng chưa tương xứng với mật độ tham gia giao thông.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ.
Sống đẹp hôm nay là những hình ảnh về tình cảm của người dân.
Với cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Chương trình sẽ được tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cho phép tổ chức hoạt động lại vận tải hành khách công cộng trên địa bàn thành phố.
Theo đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Xe buýt được hoạt động với 50.
Biểu đồ chạy xe đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt.
Xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ được phép hoạt động với 50.
Số lượng phương tiện đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp phủ hiệu còn hiệu lực.
Đơn vị kinh doanh vận tải cần tổ chức vệ sinh khử khuẩn phương tiện hàng ngày.
Và sau mỗi chuyến đi, yêu cầu người lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Chỉ dừng đỗ dọc đường, phối hợp với lực lượng chức năng của thành phố khi có yêu cầu.
Đề xuất của Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu lái xe, nhân viên phục vụ trên xe.
Phải được tiêm tối thiểu một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Đặc biệt đội ngũ tham gia vận tải hành khách công cộng.
Bắt buộc chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch.
Xe kinh doanh vận tải được giảm phí đường bộ đến hết tháng 12 năm 2021.
Khi nộp phí cho kỳ tiếp theo, nếu còn thừa tiền sẽ được kéo dài thời hạn phí.
Theo quy định tại thông tư số 74/2020, thông tư số 112/2020 và thông tư số 47/2021 của Bộ Tài chính.
Xe kinh doanh vận tải được đơn vị đăng kiểm tính toán bù trừ số phí là số tiền.
Được giảm do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
So với số phí phải nộp cho kỳ tiếp theo.
Cụ thể, xe kinh doanh vận tải hành khách được giảm 30.
Xe tải được giảm 10% phí một tháng trong thời gian từ ngày 10 tháng 8 năm 2020.
Đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Cũng theo các đơn vị đăng kiểm, hầu hết các trường hợp xe có số phí được giảm ít hơn so với số phí phải nộp.
Song cũng có trường hợp xe được giảm nhiều hơn so với kỳ phí tối thiểu.
Thì chỉ có thể kéo dài thời gian nộp phí tương ứng với số tiền thừa.
Các trung tâm đăng kiểm không được hoàn tiền hay trừ cho lần nộp phí kế tiếp.
Thưa quý vị, theo số liệu thống kê trong 9 tháng đầu năm 2023.
Số vụ tai nạn giao thông, số người chết và số người bị thương do tai nạn giao thông giảm so với cùng kỳ năm trước.
Do nhiều địa phương thực hiện biện pháp giãn cách phòng chống dịch covid mười chín.
Thế nhưng theo đánh giá của chuyên gia.
Tỷ lệ tai nạn giao thông trên cả nước vẫn còn cao và chưa tương xứng với mật độ tham gia giao thông.
Trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16 của chính phủ.
Phản ánh của nhóm phóng viên INTV.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tổng cục Thống kê và số liệu thống kê của Bộ Công an trong 9 tháng qua.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 14 tháng 9 năm 2021.
Trên toàn quốc xảy ra 8.161 vụ tai nạn giao thông, làm chết 4.175 người, bị thương 5.645 người. So với 9 tháng của năm

so với chín tháng của năm hai nghìn hai mươi
Trên 100 ml. Đây là một trong nhiều trường hợp tai nạn giao thông được bệnh viện 198 tiếp nhận trong.
số người chết giảm tám trăm mười bảy người giảm mười sáu ba
số người bị thương giảm hai hai trăm ba mươi bảy người giảm hai mươi tám ba
bệnh nhân này được đưa vào viện mười chín tháng

cụ thể là điều khiển phương tiện sau khi sử dụng rượu bia

Giãn cách như thế thì vẫn còn những trường hợp mà tai nạn giao thông đáng tiếc xảy ra. Ví dụ như là cũng còn những trường hợp mà vẫn còn uống.
qua phiếu bệnh một trăm chín mươi tám thì tiếp nhận rất nhiều ca
Trường hợp mà tai nạn giao thông đây thì đều rất là nặng, các ca vào đây đều là các ca đa chấn thương.
trong các cơn sổ não chấn thương ngực bụng

Tương thích với lại cái mức độ mà chúng ta giãn cách để hạn.

trong chín tháng qua bệnh viện một trăm chín mươi tám đã tiếp nhận nhiều trường hợp tai nạn giao thông

Trong 9 tháng qua đã giảm, nhưng so với thực tiễn thì chưa tương xứng.
Vì vậy, để bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong những tháng cuối năm.
Lực lượng chức năng cũng như các chuyên gia đã đưa ra các phương án đề xuất như thế nào?
Xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi.
Bộ Công an vừa có các chỉ đạo về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phục vụ sản xuất, phát triển kinh tế sau thời gian nới lỏng giãn cách xã hội.
Dự báo trong thời gian tới, khi tình hình dịch COVID-19 được kiểm soát.
Nhiều địa phương tiếp tục nới lỏng các biện pháp giãn cách xã hội.
Sẽ dẫn tới tình hình trật tự an toàn giao thông trở nên phức tạp với việc vi phạm gia tăng.
Chính vì vậy, các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đang được các ban ngành chủ động xây dựng và triển khai thực hiện.
Thời điểm này, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đang tăng cường các biện pháp tuần tra.
Kiểm soát, nỗ lực giảm thiểu tỷ lệ tai nạn giao thông trong những tháng cuối năm.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng được sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Đã tập trung lực lượng và có những chương trình, có kế hoạch và có chuyên đề.
Để tập trung vào cái khung giờ là từ 18 giờ đến 22 giờ.
Là kiểm soát chặt các phương tiện với các nhóm đối tượng như là mô tô.
Như là phương tiện kinh doanh vận tải cũng như là các phương tiện khác.
Ngoài ra thì tại các cái chốt.
Kiểm dịch rồi tại các cái tuyến đường thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức.
Cái lực lượng, phương tiện một cách tập trung cao độ.
Vừa thực hiện cái nhiệm vụ kép là phòng dịch.
Nhưng mà cũng là thực hiện cái nhiệm vụ là bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian tới này chúng ta phải tập trung vào hai cái hướng đấy.
Cái hướng thứ nhất là làm thế nào chúng ta có thể là giáo dục.
Nâng cao cái nhận thức của con người.
Thế còn về mặt cưỡng chế, chúng ta nên tập trung vào cái hướng mà.
Chúng ta dùng công nghệ để quản lý phạt nguội.
Và cái việc phạt nguội nó có một cái ưu điểm nổi trội hơn so với cái phạt nóng.
Là cái nó minh bạch hơn, nó thường xuyên hơn và có thể nói không bỏ sót.
Vừa chống dịch, vừa phát triển kinh tế.
Bên cạnh những nỗ lực của các cấp chính quyền, ngành chức năng.
Trong công tác đảm bảo an toàn giao thông, giảm tai nạn giao thông.
Thì cần có sự chung tay, nâng cao ý thức của bản thân mỗi người dân.
Xin được nhấn mạnh, ý thức.
Và trách nhiệm của người dân là những yếu tố quan trọng.
Để kéo giảm tỷ lệ tai nạn giao thông trong những tháng cuối năm 2021.
Vâng ạ, những hình ảnh đẹp vừa rồi đã khép lại chương trình.
An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay của chúng tôi ạ.
Chúc quý vị một ngày mới nhiều niềm vui và xin kính chào tạm biệt.
hãy bấm đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé